Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp, dự báo từ ngày hôm nay, ngày 3 tháng 8.
Các tỉnh Bắc Bộ có mưa, có nơi mưa rất to, trong cơn dông khả năng xảy ra tố lốc.
Đợt mưa lớn ở Bắc Bộ có khả năng kéo dài đến hết ngày năm tháng 8.
Ở khu vực Hà Nội hôm nay mùng 3 tháng 8 có mưa, mưa rào.
Từ đêm nay đến ngày năm tháng 8 có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Ngoài ra ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Trường Sa.
Các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rông mạnh. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.